Hôm nay tức mùng 5 Tết Đinh Dậu tại đền Gia Định, huyện Củ Chi, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp mặt truyền thống cách mạng.
Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Phan Văn Khải và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Đinh La Thăng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dự họp mặt.
Đoàn đại biểu đã dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đồng bào đã hy sinh cho nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Thay mặt Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Đinh La Thăng đọc diễn văn ôn lại truyền thống cách mạng vẻ vang của dân tộc.
Trong đó có sự đóng góp to lớn của nhân dân Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định đã cùng miền Nam thành đồng Tổ quốc.
Xông lên tuyến đầu chiến đấu, luôn nhận lãnh về mình những hy sinh mất mát to lớn nhất.
Phát biểu tại buổi lễ, nguyên Thủ tướng Chính phủ Phan Văn Khải cho rằng.
Họp mặt truyền thống được tổ chức trên mảnh đất thiêng liêng này là để tưởng nhớ, tôn vinh và tri ân đồng bào, đồng chí, chiến sĩ.
Đã anh dũng hy sinh cho Tổ quốc, là dịp nhắc nhở các thế hệ hôm nay không bao giờ quên tinh thần yêu nước.
và truyền thống cách mạng của các thế hệ cha ông đã ngã xuống.
Đồng thời, ôn lại lịch sử để không quên lịch sử và hiểu lịch sử để hun đúc tình yêu quê hương đất nước.
Đồng chí cũng yêu cầu lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phát huy nhiệt tình cách mạng.
Chung sức chung lòng, phấn đấu nhằm đưa thành phố không ngừng vươn lên phía trước.
Để mãi mãi xứng đáng với danh hiệu vẻ vang thành phố Hồ Chí Minh.